Thưa quý vị, ngày 23 tháng 4, lãnh đạo tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái đã đến thăm viếng chia buồn với gia đình 7 nạn nhân bị tử vong trong vụ tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng xảy ra vào chiều ngày 22 tháng 4 tại công ty cổ phần xi măng và khoáng sản Yên Bái có trụ sở tại thị trấn Yên Bình, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái.
Tại các gia đình nạn nhân bị tai nạn lao động tại công ty cổ phần xi măng và khoáng sản Yên Bái, lãnh đạo Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái đã thắp hương viếng người đã mất, hỏi thăm, bày tỏ sự sẻ chia sâu sắc trước nỗi đau, mất mát không gì có thể bù đắp được với người thân trong gia đình, đồng thời động viên các gia đình sớm vượt qua nỗi đau để ổn định cuộc sống.
Lãnh đạo tỉnh Yên Bái cũng đề nghị chính quyền địa phương tiếp tục quan tâm, hỗ trợ về mặt đời sống tinh thần đối với gia đình các nạn nhân.
Đoàn cũng đã trao tiền hỗ trợ của tỉnh cho gia đình các nạn nhân với mỗi trường hợp là 18 triệu đồng.
Trước đó, Truyền hình Nhân dân đã đưa tin khoảng 13 giờ 30 phút chiều ngày 22 tháng 4, trong quá trình sửa chữa dây chuyền nghiền đá ở nhà máy xi măng và khoáng sản Yên Bái, một sự cố xảy ra khiến 7 người tử vong và 3 người khác bị thương.